Nhân dịp tham dự tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 24, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với các nhà lãnh đạo thế giới.
Trong đó có buổi hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo cho rằng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc thời gian qua tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực.
Việc tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác sâu rộng, toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước là phù hợp với lợi ích căn bản của nhân dân hai nước.
Hai nhà lãnh đạo cũng cho rằng trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực hiện nay.
Hai bên cần thường xuyên trao đổi chiến lược, giải quyết ổn thỏa bất đồng, thúc đẩy hợp tác vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, cũng như vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.